Người thoát ra ngoài kịp thời khi xe giường nằm bốc cháy trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Vào trưa nay, xe giường nằm do tài xế Nguyễn Văn Đại điều khiển trên cao tốc Nội Bài Lào Cai hướng về Hà Nội.
Khi qua huyện Bình Xuyên, Vĩnh Phúc, ô tô bất ngờ bốc cháy.
Nhận được tin báo, các đơn vị chức năng đã tới hiện trường tổ chức phân luồng giao thông.
Phối hợp với lực lượng cứu hỏa dập lửa, tuy nhiên chiếc xe đã bị thiêu dụi hoàn toàn.
Rất may không có thiệt hại về người.